Việc đưa em D rời Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, em được xác định đã chết não hơn một tuần.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã cố gắng hết sức nhưng không cải thiện được tình hình.
Tối ngày 29 tháng 3, bác sĩ điều trị cho bệnh nhân D tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết em vẫn đang điều trị hồi sức tích cực.
So với thời điểm từ Hà Nội về, bệnh nhân đã có phản xạ một chút, đồng tử to hơn.
Tuy nhiên tình trạng vẫn rất nặng nên không thể tiên lượng.
Chiều ngày 20 tháng 5, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ xác nhận đã chuyển bệnh nhân D về Hà Nội điều trị theo nguyện vọng của gia đình tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Nhưng theo thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương, vào thời điểm này, tình trạng chung của D đã rất nặng, tiên lượng xấu, nguy cơ tử vong cao.
Bệnh viện Nhi Trung ương đã tổ chức hội đồng chuyên môn hội chẩn cùng các chuyên gia hồi sức cấp cứu, phẫu thuật thần kinh, hồi sức ngoại khoa.
Và các chuyên khoa liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức cùng các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương để thống nhất phương án điều trị hồi sức tích cực.
Tuy vậy, D vẫn không qua khỏi, tử vong vào hồi 12 h 35 phút ngày 21 tháng 5.
Chẩn đoán tử vong do suy chức năng đa cơ quan, sốc nhiễm khuẩn, chấn thương sọ não nặng.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam TVM về tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn cá nhân cùng hành vi cư xử không đúng mực của đối tượng gây án đã khiến nam sinh lớp 8 phải ra đi mãi mãi.
Trước sự việc đau đớn này, dư luận đang mong một hình phạt thích đáng dành cho hung thủ.
Vậy đối tượng ra tay với nam sinh này sẽ phải đối diện với mức án như thế nào?
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam cho rằng.
Trong các vụ án xử lý các đối tượng về tội cố ý gây thương tích.
Thì mức độ thương tích của nạn nhân, tỷ lệ phần trăm thương tích, hậu quả do hành vi cố ý gây thương tích gây ra là yếu tố quan trọng.
Quyết định đến khung hình phạt và mức hình phạt đối với đối tượng gây án.
Ông Cường nhận định rất có thể bị can trong vụ án này sẽ phải đối mặt với khung hình phạt theo điểm A khoản 4.
Điều 134 Bộ Luật Hình sự, tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác có hậu quả làm chết người.
Theo quy định, khung hình phạt là phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Tuy nhiên, bị can là người chưa thành niên và nếu bị kết án về tội danh trên.
Cơ quan tiến hành tố tụng sẽ áp dụng các quy định đối với người dưới 18 tuổi phạm tội được quy định tại chương 12 Bộ Luật Hình sự 2015 từ điều 90 đến điều 104.
Khi áp dụng các quy định này, bị can có thể sẽ được hưởng mức hình phạt thấp hơn so với người đã thành niên phạm tội.
Ngoài ra, bị can sẽ phải bồi thường các khoản tiền chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc, tiền chi phí mai táng theo phong tục địa phương.
Và bồi thường tổn thất về tinh thần theo quy định của pháp luật.
Bị can, gia đình bị can và gia đình bị hại có thể thỏa thuận với nhau về mức bồi thường.
Nếu không thỏa thuận được thì có thể đề nghị tòa án giải quyết theo quy định của pháp luật.
Có thể nói rằng vụ việc nam sinh lớp 8 bị tấn công chấn thương sọ não dẫn tới tử vong đã gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Bởi hậu quả mà nạn nhân phải gánh chịu là rất lớn, thương tích nghiêm trọng dẫn đến thiệt mạng.
Vụ việc này sẽ là bài học cho rất nhiều người trong kỹ năng xử lý các tình huống có vấn đề khi con mình va chạm xung đột với các bạn.
Và đến đây thời lượng cũng đã hết. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.